Một nhóm thanh thiếu niên có độ tuổi từ 14 đến 20 đang có hành vi điều khiển xe gắn máy tháo biển số lạng lách bốc đầu.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai phát hiện và ngăn chặn trước giờ hỗn chiến.
Vào 1 giờ sáng ngày 5 tháng 11, tiến hành mật phục, tổ công tác công an thành phố Lào Cai đã làm rõ nhóm gồm 13 thanh thiếu niên.
Có hộ khẩu thường trú tại huyện Bảo Thắng, thị xã Sapa và thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, cầm đầu nhóm thanh niên khai nhận đã tự chế dao có gắn tuyếp với mục đích tụ tập tham gia giao thông.
Rồi bốc đầu lạng lách đánh võng để quay các clip đăng tải trên mạng xã hội, thu hút lượng tương tác.
Hiện công an đã tiến hành tạm giữ toàn bộ tăng vật có liên quan để xác minh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày 5 tháng 11, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Lộc Ninh đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng.
Khiến hai anh em ruột.
Thương vong. Khoảng 17 giờ chiều ngày 4 tháng 11, Lưu Đình Ba xảy ra mâu thuẫn dẫn tới đánh nhau với anh ruột là ba của ba là Lưu Đình Bốn.
Nguyên nhân được cho là cạo nhầm vườn cây cao su của nhau tại ấp Thạnh Biên, xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh.
Trong lúc đánh nhau, Bốn lấy một cây tre đánh Ba, thấy vậy Ba cũng lấy một cây gỗ đánh vào đầu Bốn khiến người anh ngã xuống đất.
Sự việc chỉ dừng lại khi người thân của cả hai vào can ngăn, đưa bốn và ba đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, Bốn đã tử vong.
Sau đó. Sử dụng hung khí gây thương tích cho nạn nhân, nhóm 4 đối tượng gồm Nguyễn Thế Hiếu, Trần Đức Thành, Nguyễn Nhật Hiệp và Lê Ngọc Hưng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam về hành vi giết người.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong sinh hoạt, Hiếu đã rủ ba đối tượng còn lại chuẩn bị hung khí để đánh lại nhóm người của Nguyễn Đã Hoàn.
Trong quá trình truy đuổi, Hiếu đã cầm gậy sắt đánh vào vùng đầu của Hoàn.
Hoàn được người thân đưa đi cấp cứu điều trị kịp thời nên đã giữ được tính mạng nhưng bị nứt sọ, dập não, đa chấn thương với tổng tỷ lệ thương tật là 37.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang điều tra vụ việc một điều dưỡng bị người nhà bệnh nhân hành hung gây thương tích ngay trong bệnh viện.
Điều dưỡng bị đánh là anh Trương Ngọc Nghĩa, cán bộ tiếp nhận thuộc khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước. Ức gà.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm qua, anh Nghĩa tiếp nhận bệnh nhân vào viện điều trị với vết thương ở ngón tay bên phải.
Quá trình hướng dẫn bệnh nhân ghi hồ sơ, anh Nghĩa yêu cầu người nhà ghi đúng tuổi theo năm sinh của bệnh nhân.
Do phía bệnh nhân viết chưa đúng nên phải viết lại.
Tuy nhiên, người nhà bệnh nhân đã bất ngờ dùng tay, chân và ghế đuổi đánh anh Nghĩa.
Hậu quả làm anh Nghĩa bị thương ở cánh tay, bàn tay và ở phần đầu.
Mạo danh để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Thái Mai Hương trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh bắt khẩn cấp.
Cơ quan điều tra xác định Hương tự giới thiệu mình là cán bộ công tác tại Thanh tra Chính phủ, có quan hệ quen biết với nhiều cơ quan trung ương và công an, có thể can thiệp được vào các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nếu nạn nhân muốn lấy lại được tài sản thì phải đưa cho Hương một số tiền để lo lót, sau đó Hương chiếm đoạt của nạn nhân.
Với thủ đoạn như vậy, Hương đã chiếm đoạt của nhóm bạn ở nhiều tỉnh thành trên cả nước và của một bị hại trú tại tỉnh Lâm Đồng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Đối tượng Dương Thanh Hùng vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt giữ sau 10 tháng trốn truy nã về tội gây rối trật tự công cộng.
Hùng là đối tượng có liên quan trong vụ án hai nhóm đối tượng sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn vào ngày 8 tháng 6 năm ngoái.
Tại khu vực phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên, làm nhiều người bị thương, gây mất an ninh trật tự.
Vừa bị công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam tội trộm cắp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Nguyễn Hồng Thiện đã đi tìm tài sản của người dân để lấy trộm.
Khi đến xã Long An, thị xã Tân Châu thì đối tượng phát hiện xe máy cày để nhiều dụng cụ sửa máy trong thùng của ông Lý Thanh Tuấn.
Đang đậu trong vườn không có người trông coi nên đã lấy trộm.
Trong lúc tẩu thoát thì đối tượng bị người dân phát hiện bắt giữ và giao cho cơ quan công an. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Công Thương và các tỉnh thành phố. Ngày 3 tháng 11 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự đối với 1. Trần Quốc Hùng, sinh năm 1976, Phó trưởng phòng Phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương. 2. Trịnh.
Văn Đoàn, sinh năm 1982, chuyên viên phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương. 3. Nguyễn Hữu Khải, sinh năm 1977, trưởng phòng kinh doanh mua điện, Công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam. 4. Đỗ Ngọc Tuyền, sinh năm 1988, chuyên viên phòng kinh doanh mua điện, Công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Trương Hoàng Dũng, sinh năm 1982, chuyên viên phòng kỹ thuật và công nghệ thông tin, công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 5 bị can nói trên.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt khẩn cấp Phạm Thái Mai Hương, sinh năm 1980.
Trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Công an thành phố Hồ Chí Minh xác định.
Thời gian qua, đi đâu Hương cũng tự giới thiệu mình là cán bộ công tác.
Thanh tra Chính phủ có quan hệ quen biết với nhiều cơ quan trung ương và Bộ Công an.
Có thể lo lót can thiệp được các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nếu nạn nhân muốn lấy lại được tài sản thì phải đưa cho Hương một số tiền để lo lót.
Sau đó Hương sẽ chiếm đoạt của nạn nhân.
Với thủ đoạn trên, Hương đã chiếm đoạt của nhóm bạn ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Và của một bị hại ngụ tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Cơ quan công an kêu gọi ai là nạn nhân của Phạm Thái Mai Hương hãy đến phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố, số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 hoặc liên hệ với Thiếu tá Phạm Văn Tứ.
Phó đội trưởng đội trọng án, số điện thoại 0979 123319 để tố cáo, cung cấp thêm thông tin cho cơ quan điều tra xử lý.
Hai tàu đang thực hiện khai thác cát trái phép trên sông Hồng thì bị lực lượng chức năng.
Phát hiện và bắt quả tang.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp với công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình bắt quả tang hai tàu đang có hành vi hút cát trái phép trên sông Hồng.
Thuộc địa phận xã Tiến Đức, huyện Hưng Hà.
Hai tàu gồm một phương tiện mang biển số ND 2966 có trọng tải 801,2 tấn và một phương tiện không có biển kiểm soát.
Vỏ xi măng chưa xác định được trọng tải.
Công suất máy do một người đàn ông trú tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình điều khiển.
Tại thời điểm bắt giữ, các phương tiện đang thả neo cố định và hút cát dưới lòng sông lên khoang chứa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vụ việc và tạm giữ phương tiện để hoàn tất thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Tám năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt bị cáo Phan Văn Thắng, 50 tuổi, về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Lê Văn Vẹn, là ngư phủ đi cùng tàu với bị cáo.
Theo cáo trạng, Thắng là tài công, còn Vẹn là ngư phủ được thuê làm việc trên một tàu đánh bắt thủy hải sản.
Vào sáng ngày 5 tháng 1, khi tàu này đang neo đậu tại cảng Đá Trồng, thành phố Phú Quốc.
Thì Thắng và Vẹn cùng một số ngư phủ của tàu cá khác tổ chức nhậu.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày thì xảy ra mâu thuẫn.
Thắng đã dùng chân đạp vào bụng Vẹn khiến người này va chạm vào thành tàu rồi rơi xuống biển.
Sau đó Thắng đóng cửa cabin và ngủ tiếp, còn Vẹn được các ngư dân, được các ngư phủ khác mò vớt lên thế nhưng đã tử vong.
Đánh người gây thương tích, hai đối tượng Lê Văn Điệp và Hồ Thanh Nghị vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, gia đình anh Lê Quang Huy ở thị trấn Krông Năng, huyện Krông Năng thường xuyên bị một đối tượng ném đá và chất bẩn vào nhà.
Khoảng 21 h ngày 9 tháng 8 năm 2022, Huy gọi điện thoại nhờ Điệp vào nhà rình bắt đối tượng để bàn giao cho cơ quan công an thì Điệp đồng ý.
Sau đó Điệp cầm theo gậy rồi rủ Nghị cùng đi.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, phát hiện Nguyễn Minh Công có hành vi phá mắt camera trước nhà Huy nên Điệp và Nghị truy đuổi.
Quá trình truy đuổi, Điệp đã dùng gậy đánh vào đầu Công làm nạn nhân gục xuống đất.
Sau đó các đối tượng khống chế Công và trình báo với cơ quan công an.
Quá trình làm việc thấy Công bị chảy máu ở tai và nôn ói nên công an thị trấn Krông Năng đã đưa Công đến bệnh viện trong tình trạng bị chết não, thương tật 99.
Từ đó Công sống thực vật và đến ngày 7 tháng 2 thì tử vong.
Vào đêm ngày 1 tháng 11 vừa qua, trên đường Trần Hưng Đạo, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, một chiếc xe ô tô Mercedes đâm vào vòng xuyến ngã tư đường, lật nhiều vòng rồi bắt đầu bốc cháy.
Thời điểm xảy ra tai nạn, đường vắng ít người qua lại, 6 người ngồi trên xe ô tô bị mắc kẹt với những thương tích khá nặng.
Rất may là vào thời điểm đó, lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Bình đang làm nhiệm vụ tuần tra đêm đã kịp thời giải cứu 6 người bị tai nạn, thoát chết trong gang tấc.
Khi người cuối cùng được đưa ra khỏi chiếc xe thì ít giây sau chiếc xe phát nổ và bốc cháy dữ dội.
Trong lúc đang tuần tra kiểm soát ở khu vực trước khách sạn Liên Việt ở trục đường Trần Hưng Đạo thì nghe tiếng va chạm lớn, thì trực giác mách bảo thì có khả năng là có vụ tai nạn xảy ra.
Trên xe có 6 người bị mắc kẹt trong xe với nhiều vết thương.
Cùng với lực lượng công an, nhiều người dân trên địa bàn cũng đã hỗ trợ tích cực để giải cứu thành công các nạn nhân trước khi xe phát nổ và bốc cháy.